Cả những người là lãnh đạo, cán bộ hiện đang công tác trong cơ quan nhà nước.
Liên quan đến các trường hợp này thì nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Việc công khai danh tính vi phạm của các trường hợp này là cần thiết.
Việc xử lý càng nghiêm càng mang tính chất răn đe và là bài học cảnh tỉnh cho rất nhiều người.
Các ý kiến cụ thể như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi tổng hợp của chúng tôi trong cư dân mạng ngay sau đây.
năm mươi sáu triệu đồng
Đây là mức xử phạt đối với một tài xế do cố tình không chấp hành việc kiểm tra.
Nồng độ cồn của lực lượng chức năng.
Thế nhưng, điều đáng nói, người vi phạm hiện là Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Tối ngày 18 tháng 9 vừa qua, tài xế này sau khi sử dụng rượu bia đã điều khiển xe ô tô di chuyển.
Trên tuyến đường Giải Phóng và đã bị tổ công tác phát hiện do có dấu hiệu nghi vấn.
Tuy nhiên trong quá trình xử lý, người tài xế này đã không hợp tác và vi phạm rất nhiều lỗi.
Như không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe, không có giấy chứng nhận kiểm định.
Thông tin này ngay lập tức thu hút sự chú ý từ phía cư dân mạng.
Việc xử lý nghiêm đối với trường hợp vi phạm này là điều được nhiều ý kiến đặt ra.
Phạt 5-6 triệu là phạt về vi phạm uống rượu trong giao thông và sau đó chắc chắn phải kỷ luật.
Vì tội vi phạm pháp luật, không có ý thức kỷ luật, không có trách nhiệm.
Lãnh đạo phường không làm gương, đề nghị xử lý nghiêm.
Lãnh đạo mà như vậy thì làm sao mà đi tuyên truyền cho người dân đây?
Cần có hình thức kỷ luật về Đảng và chính quyền.
Để làm gương cho người khác.
Rất nhiều câu chuyện, tình huống dở khóc dở cười đối với những trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Cũng đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ trong những ngày vừa qua.
Bởi thời điểm này, các tổ công tác của Bộ Công an đã liên tục triển khai kiểm tra.
Trật tự an toàn giao thông trên cả nước, trên tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 22 tháng 9 vừa qua.
Tổ công tác đã phát hiện xử lý nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Đặc biệt, trong đó có 110 trường hợp là công chức, viên chức, bộ đội, công an, nhà báo.
Đang công tác hoặc đã nghỉ hưu, thậm chí có cả giáo viên dạy lái xe.
Qua xác minh, còn có một số người là bí thư, chủ tịch huyện hoặc một số cán bộ cấp cao đã nghỉ hưu.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đánh giá và bày tỏ sự ủng hộ cao đối với các đợt kiểm tra của lực lượng công an.
Trong đó nhấn mạnh việc xử lý vi phạm.
Và kiên quyết xử lý vi phạm nồng độ cồn để tạo thói quen người tham gia giao thông là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Các anh cảnh sát giao thông đã làm rất tốt.
Quy định về nồng độ cồn của nước mình hiện đang khá nghiêm khắc và trách nhiệm chở người là cực kỳ quan trọng.
Chẳng may sự cố xảy ra thì có hối hận cũng không kịp.
Bảo sao phạt và giữ xe với các đối tượng uống rượu bia.
Không làm chủ bản thân, gây hệ lụy cho những người tham gia giao thông cùng trên đường.
Ở hầu hết các nước.
Việc cấm uống rượu bia khi tham gia giao thông mà vi phạm thì phạt rất nặng, đôi khi còn bị tù tội.
Hãy đàng hoàng nào mọi người.
Một là uống rồi thì không đi xe, hoặc đã đi xe thì không uống.
Hai là uống rồi, bị bắt hãy chịu trừng phạt cho hành vi của mình.
Hãy là gương cho con mình, bản lĩnh lên, hãy thượng tôn pháp luật.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu Bộ Công an.
Thường xuyên duy trì xử lý vi phạm giao thông theo chuyên đề, nhất là kiểm soát nồng độ cồn.
Công an các địa phương, nhất là cảnh sát giao thông.
Tuyệt đối không chấp nhận sự can thiệp của cá nhân, đơn vị vào quá trình xử lý vi phạm.
Đặc biệt là nồng độ cồn.
Người dân, nhất là cán bộ, công chức, viên chức vi phạm giao thông.
Sẽ được công bố rộng rãi trên phương tiện thông tin đại chúng.
Đây là việc làm được nhiều cư dân mạng đánh giá cao.
Hướng đến mục tiêu làm sao để người tham gia giao thông không dám và không muốn vi phạm.
Và bày tỏ mong muốn các yêu cầu này phải được thực hiện một cách nghiêm túc, quyết liệt.
Hoan hô các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Nghiêm khắc, không có vùng cấm thế mới diệt được tệ nạn rượu bia.
Nên tăng thời gian tước bằng lái lên 24 tháng.
Và tiền phạt lên gấp 10 lần đối với lái xe có nồng độ rượu bia.
Cứ tăng mức hình phạt, bao gồm cả phạt tù với nồng độ vượt mức cho phép.
Chứ cứ luật cứ nhờn nhờn thì còn không ít kẻ sợ lắm.
Tuyệt đối không chấp nhận sự can thiệp của cá nhân.
Đơn vị vào quá trình xử lý vi phạm.
Làm được cái này mới quan trọng.
Hiện nay, tỷ lệ người vi phạm nồng độ cồn khi lái xe ngày càng giảm.
Nhưng chưa được như kỳ vọng.
Vì vậy, bên cạnh việc tăng cường công tác xử lý vi phạm.
Thì cần làm tốt công tác tuyên truyền.
Thay đổi thói quen từ chính mỗi người, khi đã uống rượu bia thì không lái xe.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung của cư dân mạng hôm nay?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.